Khiêng một hòm tôn từ phòng ngủ ông Phi, bên trong có 400 cây vàng ta, 80 cây vàng tây và 1 tỷ đồng tiền mặt đặt vào trong cốp sau xe ô tô Kia CD5 biển kiểm soát 29V 8272 của gia đình đang đỗ trên vỉa hè trước cửa nhà. Sau đó mang chìa khóa xe để trong phòng khách rồi đi ra cửa hàng.
Ngay lúc này, đối tượng Vũ Duy Kiên sinh năm 1978, trú tại khu đô thị Sa La, phường Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Từ bên kia đường chạy sang phá cửa xe và điều khiển đi mất.
Sau khi trộm được số tài sản trên, Kiên đã mua máy nung vàng bằng điện trở, nung cháy toàn bộ số vàng và chia thành các phần để tiêu thụ.
Tại buổi họp báo trả lời câu hỏi của các phóng viên báo chí có đồng phạm nào hỗ trợ đối tượng Kiên trong quá trình gây án hay không, đại diện Công an thành phố Hà Nội khẳng định.